Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam nhóm 4 đối tượng nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở khu vực cảng Hòn La về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhóm 4 đối tượng này là Phan Sinh Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thành Phát.
Có trụ sở tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, Ngô Mạnh Linh, Phạm Văn Hân, Trần Ánh Phúc.
Cơ quan công an cũng tiến hành khám xét tại ba địa điểm gồm chỗ ở và nơi làm việc của Phan Sinh Thành và chỗ ở của Ngô Mạnh Linh.
Và đã thu giữ một số đao kiếm, nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó vào lúc 14 h 40 phút ngày 11 tháng 8, Công an huyện Quảng Trạch nhận được tin báo kêu cứu của các bị hại.
Về việc bị một nhóm đối tượng vô cớ dùng hung khí đuổi đánh ngay trên tàu khi đang neo đậu tại vùng biển huyện Quảng Trạch.
làm một số người bị thương, trong đó có một người bị thương tích nặng.
Công an huyện Quảng Trạch đã phối hợp với lực lượng biên phòng Ròn tiến hành ứng cứu và đưa người đi cấp cứu chữa trị.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đây là nhóm đối tượng do Phan Sinh Thành cầm đầu.
Nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở khu vực cảng Hòn La trong thời gian gần đây.
Công an huyện Quảng Trạch đã xác lập chuyên án đấu tranh điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, trong quá trình cơ quan công an đang củng cố tài liệu hồ sơ.
Thì nhóm đối tượng này lại ngang nhiên vô cớ gây thương tích cho người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Hành vi đã dùng dao kiếm, móc sắt đánh đập gây thương tích cho những người đi tàu.